Trong chương trình, Thành phố Hồ Chí Minh triển khai khẩn cấp tất cả biện pháp phòng chống dịch nhằm khoanh vùng và kiểm soát lây nhiễm với trường hợp dương tính COVID-19. Huy động lực lượng tìm kiếm người mất tích, khắc phục hậu quả mưa lũ tại miền Trung.
Xin được kính chào và cảm ơn quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh 24 h.
Được phát sóng vào lúc 18 h hàng ngày trên antv.
Chương trình hôm nay thứ tư ngày hai tháng 12.
Và mở đầu chương trình ngày hôm nay sẽ là một số tin tức cập nhật về tình hình mưa lũ.
Cùng với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý diễn ra trong vòng 24 giờ qua.
Thưa quý vị và các bạn.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Sáng nay đã có thêm một người tử vong do mưa lũ xảy ra ở địa phương này.
Nạn nhân là cháu Võ Huy Hoàng, sinh năm 2019, trú ở thôn Xuân Phong, xã Vĩnh Phương.
Thành phố Nha Trang bị trượt chân ngã xuống nước ngay trước sân nhà và đã ngạt thở.
Như vậy là đến thời điểm này trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa có 5 người chết.
Một người mất tích và hai người bị thương do thiên tai mưa lũ.
Để tiếp tục khắc phục hậu quả mưa bão.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị tỉnh Khánh Hòa.
Tiếp tục huy động lực lượng tập trung tìm kiếm người mất tích.
Sẵn sàng lực lượng cứu hộ cứu nạn để xử lý kịp thời khi có tình huống.
Các tỉnh thành phố yêu cầu rà soát công tác quản lý lữ hành.
Có biện pháp kiểm soát du khách đi du lịch tự do.
Hướng dẫn để du khách không đi hoặc là di chuyển ra khỏi khu vực có thể gặp nguy hiểm.
Khi xảy ra mưa lũ, đồng thời tăng cường công tác truyền thông về tình hình mưa lũ trên địa bàn.
Và kiểm soát hạn chế người dân đi vào các khu vực không đảm bảo an toàn.
Khi dễ xảy ra ngập lụt, chia cắt và lũ quét sạt lở đất.
Cắm biển cảnh báo, bố trí lực lượng canh gác hướng dẫn tại các khu vực có nguy cơ cao.
Trong khi đó, tại tỉnh Bình Định, mưa lớn liên tiếp từ ngày 1 đến ngày 2 tháng 12.
Đã khiến cho nước sông dâng cao.
Gây ngập sâu nhiều vùng trũng thấp, chia cắt nhiều tuyến đường, cô lập một số khu dân cư.
Nhiều tuyến đường ở các xã vùng trũng thấp của huyện Tuy Phước như Phước Sơn, Phước Thuận, Phước Hòa đã bị ngập.
Đặc biệt, nước sông Gò Bồi ở địa phận xã Phước Hòa dâng cao đã khiến cho 70 hộ dân thôn Tân Giản bị ngập nặng.
Đây là vùng trũng thấp lại gần sông Gò Bồi nên có mưa lớn là bị ngập lụt.
Một số khu vực dân cư tại huyện Phù Cát bị ngập sâu do nước lụt từ thượng nguồn đổ về.
Tại xã Cát Chánh, nước tràn vào một số nhà. Tuyến đường tỉnh lộ 640 đoạn từ xã Cát Tiến, huyện Phù Cát đi xã Phước Thắng, huyện Tuy Phước bị ngập sâu.
Các phương tiện giao thông rất khó khăn trong di chuyển.
Công an các địa phương đã bố trí lực lượng, phương tiện hướng dẫn, hỗ trợ việc di chuyển ở các địa bàn bị ngập lụt.
Tại các điểm ngập sâu, lực lượng cảnh sát giao thông đã chốt chặn, không để người và phương tiện qua lại, tránh xảy ra tai nạn đáng tiếc.
Còn tại Quảng Ngãi, 400 hộ dân với khoảng 2.000.
Nhân khẩu ở ba thôn của xã Hương Trà, huyện Trà Bồng đang bị cô lập sau vụ sạt lở núi.
Rạng sáng ngày 1 tháng 12, trên địa bàn xã đã xảy ra vụ sạt lở núi khiến cho cả nghìn khối đất đá trút xuống, vùi lấp nhà cửa của người dân.
Vụ sạt lở núi không gây thiệt hại về người.
Song 400 hộ dân với khoảng 2.000 nhân khẩu của ba thôn Trà Huynh, Trà Vân và Cà Đam đang rơi vào tình thế bị cô lập.
Tuyến đường nối ba thôn trên đến thời điểm hiện tại.
Vẫn còn bị ách tắc do lượng lớn đất đá đang phủ khắp mặt đường.
Ngoài ra, sạt lở núi còn xảy ra tại các thôn Trà Lương, Trà Linh, xã Hương Trà, khiến cho 9 ngôi nhà bị hư hỏng.
Trong đó một nhà bị sập hoàn toàn.
Được biết trong 2 ngày 30 tháng 11 và mùng 1 tháng 12, sạt lở cũng đã đe dọa một số xã miền núi khác của tỉnh Quảng Ngãi là Sơn Long, huyện Sơn Tây.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Công an thị xã Tân Uyên phối hợp với Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương đang tạm giữ 5 đối tượng để điều tra về hành vi giết người vào đêm ngày 1 tháng 12 xảy ra trên địa bàn thị xã này.
Các đối tượng gồm Châu Phú Quý, Kiều Trần Trung Hiếu cùng chú ở Kiên Giang, Nguyễn Quốc An quê ở Trà Vinh, Nguyễn Khánh Sơn chú tại thị xã Tân Uyên và Mai Chí Dũng quê ở An Giang.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 1 tháng 12.
Trong lúc tổ chức ăn nhậu, nhóm của Quý xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Lê Trí Ngoản.
Sau khi được mọi người can ngăn ra về, Quý cùng với các đối tượng chạy về phòng trọ chuẩn bị hung khí tìm đánh nhóm của Ngoản.
Khi đến đoạn đường gần cây xăng Nam Tân Uyên thuộc phường Uyên Hưng, thị xã Tân Uyên, nhóm của Quý gặp Ngoản nên sử dụng vỏ chai bia, mũ bảo hiểm đánh anh Ngoản tử vong.
Sau khi nhận được tin báo, Công an thị xã Tân Uyên đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh truy xét bắt giữ các đối tượng.
Với giá là 1 triệu đồng một người, một nhóm đối tượng chuyên tổ chức đưa người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam vừa bị lực lượng chức năng phát hiện.
Liên quan tới vụ việc này, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị cho biết đơn vị đang tiến hành hoàn thiện hồ sơ và ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về việc tổ chức đưa người nhập cảnh trái phép vào biên giới.
Vào lúc 12 h ngày 28 tháng 11 tại bến sông Sepon thuộc thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Hiếp.
Trú tại tỉnh Savannakhet, Lào, dùng phương tiện đò máy chở hai người Việt Nam nhập cảnh trái phép về Việt Nam để lấy tiền công, gồm Nguyễn Văn Lệ, Nguyễn Đức Nghĩa, đều trú tại tỉnh Quảng Bình.
Qua điều tra ba đối tượng, các lực lượng chức năng đã truy xét nóng đối tượng Lê Thị Liên sinh năm 1976.
Trú tại thị trấn Lao Bảo, là đối tượng có vai trò tổ chức môi giới cho Lệ, Nghĩa nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo đã ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Lê Thị Liên và đã được Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Hướng Hóa phê duyệt.
Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang vừa phát hiện một điểm kinh doanh game bắn cá nhưng không có giấy phép và còn chứa cả hung khí.

Công an thành phố Mỹ Tho phối hợp với công an xã Mỹ Phong kiểm tra hành chính tụ điểm game bắn cá tại hộ của gia đình ông Nguyễn Quốc Phúc, trú tại ấp Mỹ Phú, xã Mỹ Phong, thành phố Mỹ Tho.
Ngay tại thời điểm kiểm tra, phát hiện có 9 người đang chơi game nhưng không xuất trình được hóa đơn chứng từ, giấy phép kinh doanh.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã lập biên bản vụ việc, tạm giữ hai máy game bắn cá, 8 xe máy, không xuất trình được các giấy chứng nhận quyền sở hữu, 9 điện thoại di động, 15 dao tự chế, một dụng cụ tự chế sử dụng ma túy và mời làm việc với 9 đối tượng này.
Qua làm việc ban đầu, các đối tượng cho biết tụ điểm này do đối tượng Lê Trọng Nghĩa trông coi thuê cho một người khác. Ngoài ra, 9 đối tượng còn khai nhận đã sử dụng trái phép chất ma túy tại đây.
Còn vào khoảng 18 giờ tối ngày hôm qua, hơn 10 cán bộ chiến sĩ công an phường Lộc Phát, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng cùng với lực lượng dân quân phường đã kịp thời ngăn chặn, khống chế bắt giữ nhiều đối tượng.
Trong đó có hàng chục thanh thiếu niên đã vác theo mã tấu, dao, mác chuẩn bị hỗn chiến, thanh toán nhau.
Vào thời điểm trên, sau khi tiếp nhận thông tin từ người dân có khoảng gần 30 thanh thiếu niên vác theo mã tấu, dao, mác đang tụ tập tại khu tái định cư trên đường Đào Duy Từ.